Ngày 24 tháng 2, tức mùng 9 tháng Giêng năm Mậu Tuất, tại xã Nghĩa Sơn, huyện Văn Chấn phối hợp cùng với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Yên Bái tổ chức lễ hội cầu mùa, một trong những lễ hội lớn trong hệ thống các lễ tục nông nghiệp của người Khơ Mú.
Lễ hội cầu mùa thường được tổ chức vào tháng Giêng hàng năm sau Tết Nguyên đán. Lễ hội gồm 6 phần: phần lễ cúng ma nhà, phần lễ tôn vinh cây lúa và cây khoai sọ, phần lễ chọc lỗ tra hạt, phần lễ cầu mưa, phần lễ hội đón mẹ lúa và cuối cùng là phần hội với các trò chơi dân gian và các điệu múa mừng lễ hội.
Hôm nay xã tổ chức lễ hội cầu mùa cho nhân dân trong xã. Đây là nét văn hóa đặc sắc của đồng bào dân tộc Khơ Mú chúng tôi.
Cầu mong sang năm mới mưa thuận gió hòa, sản xuất thuận lợi, thu được nhiều thóc trong năm mới.
Lễ hội cầu mùa nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa, khơi dậy giá trị và những nét đẹp của người Khơ Mú.
Đây là hoạt động văn hóa cộng đồng nhằm cổ vũ, động viên bà con bước vào một vụ sản xuất mới với tinh thần lao động sản xuất hăng say. Đồng thời, qua đó giáo dục thế hệ trẻ nhớ về cội nguồn, nâng cao ý thức trong việc bảo tồn, gìn giữ, phát huy truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.